Vâng thưa quý vị, mấy ngày gần đây thời tiết rất là hanh khô, điều này gây khó chịu cho làn da của chúng ta.
Ngoài việc liên quan đến làn da thì sức khỏe chúng ta cũng cần phải lưu ý vì nhiệt độ giữa ngày và đêm đang chênh lệch rất là lớn.
Sáng thì lạnh nhưng mà trưa chiều thì lại nắng nóng.
Từ đêm qua thì miền Bắc đã giảm nhiệt từ 1 đến 2 độ và phổ biến mức nhiệt là từ 19 đến 20 độ.
Ban đêm thì trời lạnh nhưng mà đến trưa chiều trời lại nóng với mức nhiệt từ 26 đến 30 độ.
Vì vậy việc để ý thay đổi trang phục là rất quan trọng.
Điều này sẽ giúp cơ thể thích nghi với sự biến động của thời tiết.
Làm giảm nguy cơ mắc các bệnh về đường hô hấp như là ho, sốt, nghẹt mũi hay là đau đầu ạ?
Vâng, còn với Nam Bộ ngày hôm nay nắng giáo, mức nhiệt từ 31 tới 32 độ C.
Thời tiết hoàn toàn thuận lợi cho mọi hoạt động ngoài trời.